Xin chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, khu vực Bắc Bộ vẫn phổ biến ít mưa.
Chỉ có mưa rông vài nơi về tối và đêm.
Ngày có nắng gia tăng hơn.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ tăng lên ngưỡng 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Thời tiết vẫn khô ráo mát mẻ và dễ chịu cho người dân trong ngày đầu tuần.
Trong ngày mai ở khu vực Bắc đến Trung Trung Bộ.
Mưa giảm xuống diện giải rác.
Chỉ cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Trung Bộ.
là nơi có thời tiết ít biến động nhất.
Phổ biến có mưa rào và rông rải rác.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Trên đầu khắp khu vực miền Trung vẫn cần chú ý.
Các hiện tượng cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm trong mưa rông.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Sẽ duy trì mưa rông và diện giải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, tập trung vào chiều và tối.
Ban ngày giảm mưa, xen kẽ có lúc trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên.
Là từ 28 đến 31 độ.
Và Nam Bộ là 31 ba mươi bốn độ.
Thưa quý vị, sau đây là thông tin tiếp theo về cơn bão số.
Hồi 13 giờ hôm nay, vị trí tâm bão cách Hồng Kông, Trung Quốc.
Khoảng 100 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong 2 đến 3 ngày tới, bão di chuyển theo hướng.
Về phía đảo Hải Nam Trung Quốc với cường độ giảm dần.
Trong 24 đến 48 giờ tới, vùng biển phía Bắc của Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 12.
giật cấp 14, biển động dữ dội.
Sóng biển cao từ 4 đến 8 mét.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Gió Tây đến Tây Nam cấp 3, cấp 4.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi.
Đêm không mưa, ngày nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 23 đến 32.